Lợi dụng các nền tảng công nghệ mạng xã hội để truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Lê Quang Thọ trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị tạm giữ.
Lê Quang Thọ, chủ tài khoản mạng xã hội Twitter có tên Trai Biên Hòa.
Thường xuyên đăng tải thông tin giới thiệu và kêu gọi người dùng tham gia nhóm kín trên ứng dụng Telegram.
Để xem các video có nội dung đổi trụy.
Để tham gia các nhóm kín này, người dùng phải nộp tiền vào tài khoản cho người quản lý.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lê Quang Thọ khai nhận từ tháng 4 năm 2022 cho đến ngày bị bắt.
Thọ đã đăng ký tài khoản và thành lập nhóm kín trên ứng dụng Telegram để đăng tải hàng trăm video hình ảnh.
Có chứa nội dung khiêu dâm đổi trụy do đối tượng tự quay hoặc tải về từ mạng internet.
Cho gần 300 thành viên trong nhóm theo dõi.
Để tham gia vào nhóm kín, người dùng phải kết bạn và nhắn tin với tài khoản Zalo của Thọ để trao đổi.
Sau đó nộp 200.000 đồng vào tài khoản ngân hàng cho đối tượng này mới được duyệt tham gia.
Khi nộp tiền thành công, Thọ sẽ gửi một đường link cho thành viên mới để dẫn vào nhóm kín trên ứng dụng Telegram.